Với hoạt động không chuyên trách ở cấp xã, thôn, khu dân phố là trên 12.000 tỷ đồng một năm. Đó là những con số rất ấn tượng cho thấy bộ máy chính quyền cấp cơ sở cồng kềnh, tiêu tốn ngân sách địa phương nhiều như thế nào. Vì thế mà trong nghị quyết vừa qua, Đảng ta đã nêu rõ xây dựng bộ máy tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả và tới đây sẽ có nhiều việc cần phải làm để tinh gọn bộ máy này.
Ngay tại một quận của thủ đô, quận Thanh Xuân, việc tinh giản và sắp xếp lại bộ máy chính quyền ở cơ sở đã sớm được tiến hành và sau 3 năm triển khai thì hiệu quả là rất rõ.
Nhờ sắp xếp từ 51 tổ dân phố xuống còn 26, giảm từ 52 tổ trưởng, tổ phó xuống còn 26.
Mỗi năm, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã tiết giảm được 260 triệu đồng cho ngân sách.
Còn tính trên địa bàn toàn quận, từ việc sắp xếp lại bộ máy, Thanh Xuân đã tiết kiệm được gần 10 tỷ đồng cho ngân sách trong 3 năm qua.
Từ số tiền này, quận Thanh Xuân đã xin thành phố trích một phần để nâng mức phụ cấp, khuyến khích tinh thần làm việc cho những cán bộ còn lại.
Nguồn ngân sách của nhà nước cũng được giảm.
Sau khi tinh giảm lại bộ máy thì địa bàn của tổ dân phố cũng rộng hơn.
Tạo điều kiện cho công dân cũng có tăng thêm tình đoàn kết.
Khi mà sáp nhập tổ dân phố đấy thì cái ngân sách để cấp cho cái việc hoạt động của tổ trưởng, tổ phó, tổ dân phố thì sẽ giảm đi.
Và cái nguồn ngân sách đấy thì sẽ để dành cho cái công tác an sinh xã hội được tốt hơn.
Và cũng thật giật mình báo cáo các đồng chí là riêng quận Thanh Xuân.
Sau khi chúng tôi sắp xếp theo cái mô hình mà đảm bảo như vậy.
Thì mỗi năm đã tiết kiệm được hơn 3 tỷ, 3 tỷ 280 triệu đồng.
Cái phụ cấp cho các hệ thống chính trị cơ sở.
Đây là cái số lượng cũng không lớn đối với một cấp quận.
Nhưng nó thể hiện cái sự tinh giản và tiết kiệm chi hành chính và các cái chế độ cho cái bộ máy hành chính của quận.
Cũng với hướng đi này, nhưng ở diện rộng hơn.
Thông qua việc hợp nhất một số cơ quan đảng và chính quyền tương đồng về chức năng.
Tỉnh Quảng Ninh tiết kiệm chi thường xuyên được 270 tỷ đồng một năm và hàng trăm tỷ đồng từ cơ sở vật chất.
Tới nay, tỉnh đã thực hiện tinh giản được 254 biên chế không hưởng lương trực tiếp từ ngân sách nhà nước.
305 hợp đồng lao động các cấp đã thực hiện bố trí ba chức danh ở thôn, khu.
Thôi thực hiện chi trả phụ cấp thường xuyên cho 17.697 người hoạt động không chuyên trách ở thôn, bản, khu phố.
Tăng cường giao quyền tự chủ, tự chịu trách nhiệm cho các đơn vị sự nghiệp.
Thành công lớn nhất của việc hợp nhất là vừa thực hiện đổi mới phương thức lãnh đạo.
nâng cao năng lực, sức chiến đấu của Đảng, vừa đổi mới tổ chức bộ máy và tinh giản biên chế theo hướng gọn nhẹ, hiệu quả cao.
Khi Tiên Yên được hợp nhất, nhất thể hóa chức danh bí thư chủ tịch trong thời gian vừa qua rất là ngắn thôi.
Dù được mấy tháng thôi, nhưng mà thấy lợi ích trong thời gian qua là cái công tác tập trung chỉ đạo nhiệm vụ ở địa phương.
Trong thời gian qua là nó sát hơn, kịp thời hơn và nó có hiệu quả hơn.
Khi thực hiện hợp nhất giữa vai bí thư và chủ tịch.
Nó chính là vấn đề cơ cấu lại tổ chức, sắp xếp lại tổ chức.
Từ các cái bộ phận tham mưu giúp việc làm sao phải tinh gọn hơn và nó hướng về cái hiệu quả của công việc.
Và lớn hơn nữa, nó chính là phục vụ cái nhu cầu, cái mong muốn của nhân dân.
Quay trở lại với câu chuyện của quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Tại buổi làm việc mới đây với đoàn kiểm tra Bộ Chính trị.
Đại diện Thường vụ Thành ủy Hà Nội cho biết.
Trên toàn thành phố đã giảm được hơn 5 chức danh không chuyên trách trên tổng số 52 chức danh.
Sắp xếp lại 2.000 trên tổng số gần 10.000 thôn ở tổ dân phố.
Qua đó giảm chi cho ngân sách gần 37 tỷ đồng mỗi năm.
Vâng, và nếu như nhìn rộng ra toàn quốc với trên 1 vạn xã phường thị trấn.
Nếu chỉ cần sắp xếp lại một chức danh tại xã.
Thì có thể giảm tới hơn 1 vạn định biên, tiết kiệm hàng nghìn tỷ đồng cho ngân sách.
Tất nhiên công tác con người thì thường phức tạp.
Nhưng nếu như một chuyên gia đã từng nói.
Nếu không chịu đau đớn một lần thì ngân sách tiếp tục còng lưng, cõng bộ máy cồng kềnh.